Kính thưa quý vị, tính đến chiều ngày 30 tháng 7, đợt tiêm vaccine lần 5 của thành phố Hồ Chí Minh.
Đã triển khai được hơn 50% tiến độ với trên 500.000 liều.
Và trong những ngày sắp tới thì thành phố sẽ tiếp tục các đợt tiêm tiếp theo.
Để đảm bảo 2 phần 3 người dân trên 18 tuổi được tiêm chủng vaccine COVID-19 trong tháng 8 năm 2021.
tại buổi họp báo cung cấp thông tin tuyên truyền phòng chống covid mười chín
Trên địa bàn tp hcm vào chiều nay.
Ủy ban nhân dân thành phố cho biết sẽ tiếp tục triển khai tiêm đợt vaccine lần thứ sáu.
Trên địa bàn thành phố để đảm bảo đến hết tháng 8 năm 2021.
Sẽ có 2 phần 3 dân số trên 18 tuổi được tiêm chủng.
Để làm được điều này, thành phố cần có 5 triệu liều vaccine covid mười chín.
Việc phân bổ này từ nguồn của Bộ Y tế và nguồn tư nhân.
Dự kiến vào ngày mai sẽ có thêm 1 triệu liều vaccine về thành phố.
Để đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng, thành phố dự kiến sẽ tiêm cả buổi tối.
Trong các đối tượng được phép ra ngoài đường sau 18 giờ thì có bao gồm các đối tượng là những người trong cái đội tổ chức tiêm và những người đến để tiêm.
Và ở đây trong văn bản ở cái nội dung số 5.
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long cũng có lưu ý là phải lưu ý tổ chức tiêm.
Cho các khu phong tỏa sao cho đảm bảo an toàn.
Ở đây phải căn cứ theo số lượng người dân để bố trí điểm tiêm chủng.
Hoặc cố định hoặc lưu động phù hợp.
Tránh để người dân phải di chuyển đến các khu vực khác khi tham gia.
Tính đến nay, thành phố đã tiếp nhận 2.688.040 liều vaccine covid mười chín.
Hiện vai trò chủ chốt trong tiêm chủng cộng đồng vẫn do quận huyện thành phố đảm nhiệm.
Để đẩy nhanh tốc độ tiêm vaccine covid mười chín trong tình hình chung hiện nay.
Việc tinh giản thủ tục chủ yếu nằm ở giai đoạn phường xã.
Tại khâu này, địa phương sẽ phát giấy đồng ý tiêm chủng tại nhà.
Nếu không đồng ý không cần ra điểm tiêm chủng.
Phiếu khai báo về các cái tiền sử bệnh, trong đó quan trọng nhất đó là cái tiền sử.
Về dị ứng. Thì như vậy những cái phiếu này có thể tự khai ở nhà được.
Như vậy là khi mà đến nơi tiếp nhận thì bác sĩ sẽ rất là nhanh chóng.
Chỉ cần hỏi một vài cái thông tin là có thể là có.
như vậy nó đút ngắn được thời gian
Tính đến thời điểm hiện tại, thành phố đã hoàn tất 50% tiến độ tiêm chủng đợt 5.
Với hơn 500 liều trong vòng một tuần.
Nếu tiến độ tiêm chủng đúng thời hạn.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ là địa phương đầu tiên trong cả nước.
Có độ phủ vaccine đạt 2 phần 3 người dân trên.
Tuổi được tiêm mũi một.
Vì vậy, thành phố mong người dân cùng chung tay nỗ lực.
Và không chủ quan để nhanh chóng đẩy lùi dịch bệnh.